Với nữ điều dưỡng Nguyễn Thị Thanh Tê, 20 ngày điều trị COVID-19 vừa qua dài như 20 năm.
Chị là điều dưỡng của Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn, bác sĩ Võ Tấn Lực.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy, một trong những bác sĩ tham gia vào ekip điều trị.
Cho bệnh nhân Thanh Tê cho biết, bệnh nhân Thanh Tê được chuyển khẩn đến bệnh viện hồi sức.
Covid 19 lúc gần 1 giờ sáng ngày 23 tháng 8 trong tình trạng viêm phổi nguy kịch do Covid 19.
Và khả năng tử vong ngay trong đêm.
Trước đó, ekip điều trị tại Bệnh viện Trưng Vương đã hội chẩn với bác sĩ chuyên khoa Trần Thanh Linh.
Và quyết định chấm dứt thai kỳ, mổ bắt con ngay trong đêm trước diễn tiến quá nhanh của bệnh nhân T.
Chồng chị T, anh Phùng Quy, chia sẻ đầy xúc động trong buổi lễ ra viện của bệnh nhân.
Tôi đã rất sốc và lo lắng trước tình trạng của vợ khi diễn tiến nguy kịch rất nhanh.
Vậy đến hôm nay, nhìn thấy vợ được xuất viện trở về cùng gia đình là điều vô cùng may mắn.
Là một nhân viên y tế, tôi thấu hiểu được hành trình vất vả của ekip đang tham gia điều trị cho vợ tôi.
Không biết nói gì hơn với các anh chị đồng nghiệp ngoài lời cảm ơn chân thành từ gia đình của chúng tôi.
Công tác trong ngành y, đã quá quen với những giây phút sinh tử.
Nhưng với chị, khoảnh khắc chính mình trải qua quá đỗi đặc biệt.
Được xuất viện, những giọt nước mắt hạnh phúc vỡ òa lăn dài trên má nữ điều dưỡng.
Hơn lúc nào hết, chị lại càng yêu thêm những đồng nghiệp ngành y.
Những người mang sứ mệnh níu lại sự sống từ cửa tử cho bệnh nhân.